Với đặc thù là tỉnh biên giới, Lạng Sơn có nhiều đường mòn lối tắt ở khu vực vùng biên.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng điều này để đưa hàng lậu, trong đó có thực phẩm bẩn, vào nước ta tiêu thụ.
Tuy đã nửa đêm, nhưng các lực lượng chức năng trên khu vực biên giới của Lạng Sơn vẫn tổ chức tuần tra kiểm soát và bắt giữ nhiều vụ hàng lậu, trong đó có nhiều mặt hàng là thực phẩm nhập lậu.
Các đối tượng thường lợi dụng đường mòn lối tắt trên khu vực biên giới và lợi dụng lúc trời tối để buôn bán, vận chuyển thực phẩm nhập lậu đưa vào nội địa.
Các đối tượng còn xé lẻ hàng hóa để vận chuyển bằng xe gắn máy hay bằng xe ô tô du lịch đưa đến các điểm tập kết.
Việc thẩm lậu này thường là các cái đầu nậu và các cái thuê các cái cửu vạn lợi dụng cái thời điểm đêm tối, cái thời điểm hàng hóa thông quan ra nhiều thì trà trộn.
Và trong đó thì xuống thì qua công tác nắm tình hình và phối hợp.
Chặt chẽ với lại lực lượng biên phòng và các lực lượng trên địa bàn thì chúng tôi đã cái thời gian qua thì chúng tôi đã bắt giữ được rất nhiều vụ và đặc biệt là cái thực phẩm bẩn.
Trong 9 tháng đầu năm, các lực lượng chức năng của Lạng Sơn đã phát hiện và xử lý gần 1.200 vụ thực phẩm nhập lậu, thu giữ hơn 13.000 kg gia cầm, 14.000 kg nầm lợn cùng nhiều loại thực phẩm nhập lậu khác.
Các lực lượng chức năng thì đã bắt giữ được.
Rất nhiều vụ thực phẩm nhập lậu và xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật. Trong cái thời gian tới, với cái sự chỉ đạo của cấp trên và các lực lượng chức năng cần phải nắm bắt được cái tình hình kịp thời, đặc biệt là những khu vực ở biên giới để ngăn chặn ngay, và lực lượng chức năng trong nội địa với chức năng nhiệm vụ phải tăng cường công tác kiểm tra và phát hiện những thực phẩm bẩn.